Sông là anh Nguyễn Văn Nghĩa, gia đình nạn nhân đã làm giấy ủy quyền người thân từ quê vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc với công an để nhận thi thể đưa về quê an táng. Vụ việc nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa mất tích 3 ngày rồi bất ngờ được tìm thấy thi thể trên sông Sài Gòn đã khiến cho dư luận xót xa, đau lòng.
Đau đớn nhất là những người thân của Nguyễn Văn Nghĩa ở quê nhà thôn Trà Sơn, xã Tây An, huyện Tây Sơn, Bình Định.
Không ai nghĩ người con người cháu của mình khi vừa vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học lại xảy ra chuyện xót xa và bàng hoàng như vậy.
Mẹ của nạn nhân đau đớn nằm liệt một chỗ.
Người cha khóc sưng cả hai mắt khi mất đi đứa con ngoan.
Khi hay tin cơ quan chức năng tìm thấy thi thể của Nguyễn Văn Nghĩa trên một con sông ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mẹ của nam sinh này, bà Trần Thị Tê, 42 tuổi, gục ngã nằm liệt một chỗ, không thể tin điều mình vừa nghe là sự thật.
Hôm Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học, vì gia đình chưa xoay được tiền nên chỉ cho Nghĩa 2 triệu đồng cầm đi.
Tiền vé xe mất 600.000 đồng, còn lại 1,4 triệu đồng.
Bà Nghĩa định ít bữa, lo đủ tiền sẽ gửi vào cho con trai đóng học.
Nào ngờ con tôi đã ra đi mãi mãi rồi, mẹ sinh viên mất tích đau đớn nấc nghẹn.
Còn bố Nghĩa, ông Nguyễn Công Đê, 45 tuổi, dù đã cố gắng gượng nhưng vì quá nhớ con nên khóc sưng cả mắt.
Ông chẳng bao giờ dám nghĩ đứa con trai ngoan ngoãn mà mình yêu thương đã ra đi mãi mãi.
Nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa này thường rất ngoan ngoãn.
Ngoài giờ học, Nghĩa tự giác phụ giúp ba mẹ.
Biết gia đình nghèo nên nhiều năm đi học, Nghĩa không dám xin ba mẹ mua xe điện hay xe máy mà dùng xe đạp đến trường dù đoạn đường xa.
Nhớ cháu, ông Nguyễn Văn Xê, 67 tuổi, ông nội của Nghĩa đau đớn chia sẻ.
Từ trước tới nay nó chỉ quanh quẩn ở nhà, đi học rồi về phụ cha mẹ làm lụng.
Lần đầu tiên trong đời, đi xa thì lại chết tức tưởi.
Tôi đã già, gần đất xa trời mà phải đưa tiễn đứa cháu mới lớn như thế này.
Suốt những ngày qua, bà Nguyễn Thị H, 63 tuổi.
Bà nội của Nghĩa đã không thể chợp mắt vì lo cho người cháu bà hết mực yêu thương.
Đối với H, nghĩa là đứa cháu nghe lời lễ phép.
Nghĩa không bao giờ la cà, học xong là về nhà ngay.
Trước khi Nghĩa lên xe, cả nhà ai cũng căn dặn đủ thứ.
Không ngờ đấy lại là lần cuối cùng cả nhà được nhìn thấy nó, bà nội của nạn nhân chia sẻ.
Bố của Nghĩa kể, gia đình chỉ có hai người con.
Nghĩa là người con thứ hai, anh trai của Nghĩa đang học tại thành phố Đà Nẵng.
Nói về vụ việc.
Ông Nguyễn Công Đê, bố của Nghĩa cũng nghẹn ngào.
Con tôi nó nhỏ chẳng làm hại ai, nó là đứa ngoan ngoãn thật thà, sao lại thế này?
Ông Đoàn Văn L, hàng xóm với gia đình nạn nhân nhận xét.
Nghĩa là người trầm tính, ít nói, hiền lành, luôn hòa đồng với bạn bè và bà con trong xóm.
Được biết, cháu có thành tích học giỏi trong nhiều năm liền và được bà con trong xóm quý mến.
Trước sự việc xảy ra như vậy, mấy ngày qua, bà con trong xóm đã đến động viên và chia sẻ cùng gia đình cháu.
Trước khi chết không có biểu hiện bất thường.
Sau khi xảy ra sự việc đau lòng, phía gia đình và nhà trường đều cho biết.
Trước đó Nghĩa không có biểu hiện bất thường về tâm lý, cũng không phát sinh mâu thuẫn khiến cho nam sinh nghĩ quẩn.
Hiện gia đình sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa ở xã Tây An, huyện Tây Sơn, Bình Định đã làm giấy ủy quyền.
Và cử người thân vào tp hcm để hoàn tất thủ tục nhận thi thể của Nghĩa đưa về tổ chức an táng.
Về phía nhà trường, nơi sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa đang theo học.
Đại diện Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm cho biết, vào tháng 8 năm 2021.
Nguyễn Văn Nghĩa trúng tuyển vào ngành công nghệ ô tô hệ chất lượng cao, giảng dạy bằng tiếng Anh.
Học kỳ 1 do ảnh hưởng của dịch bệnh, sinh viên học toàn bộ bằng hình thức online.
Do đó, tân sinh viên vẫn ở địa phương, chưa vào thành phố Hồ Chí Minh nhập học.
Các giảng viên của khoa đánh giá Nghĩa học tốt, kết thúc học kỳ 1 em đạt loại giỏi.
Với điểm trung bình đạt 8,6 trên thang điểm 10 và 3,4 thang điểm 4.
Nhà trường đã trao đổi với một số bạn được phân chung nhóm học online với Nghĩa.
Các bạn đều nói trong quá trình học không thấy Nghĩa có biểu hiện bất thường.
Và cũng không có nhiều thông tin về em.
Ông Trần Thanh Thưởng, trưởng phòng tuyển sinh và công tác sinh viên, Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm thông tin.
Sau vụ nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa đột ngột mất tích.
Một số trường đại học đã có những lời khuyên dành cho phụ huynh và sinh viên.
Và các bạn nhớ lưu ý những thông tin này để có cách xử lý đúng khi gặp tình huống tương tự.
Từ vụ sinh viên đột nhiên mất tích, các trường đại học khuyên gì?
Theo quan điểm của ông Nguyễn Ngọc Anh, trưởng phòng công tác sinh viên trường Đại học Mở Tp Hcm cho biết.
Thời điểm sinh viên đến trường làm thủ tục nhập học, trường đã có nhiều thông tin rộng rãi đến sinh viên.
Về những tình huống lừa đảo có thể xảy ra trong quá trình di chuyển.
Đặc biệt trong tiệm nhà trọ, đi làm thêm, vay tiền.
Với những tân sinh viên lần đầu tiên đến thành phố nhập học, ông Ngọc Anh đưa ra lời khuyên.
Tình huống tốt nhất là đi chung với bạn bè hoặc người thân.
Tuy nhiên, nếu phải di chuyển một mình, sinh viên nên chọn phương tiện di chuyển uy tín.
Ví dụ xe công nghệ.
Nếu cần bất cứ sự hỗ trợ nào, có thể liên hệ ngay tới các số điện thoại nóng của trường.
Thạc sĩ Đặng Kiên Cường, trưởng phòng công tác sinh viên trường Đại học Nông Lâm Tp Hcm cũng cho rằng.
Sinh viên nên liên hệ các kênh chính thống của trường để được hỗ trợ nếu chưa quen đường.
Và không có người thân đi cùng.
Trong trường hợp không có người trong gia đình cùng đi, người học nên kiếm bạn bè để cùng đi.
Như vậy vừa an toàn.
Vừa giảm bớt chi phí khác.
Thạc sĩ Cường nói thêm và nhấn mạnh.
Để chuẩn bị tốt nhất cho việc di chuyển từ xa đến thành phố lớn.
Sinh viên nên tìm hiểu thêm về điểm đến của tàu xe.
Cách thức thuận tiện nhất để di chuyển về trường.
Ngoài ra, thời gian di chuyển ban ngày cũng đảm bảo an toàn tốt hơn.
Từ câu chuyện của nam sinh viên mất tích.
Thạc sĩ Hoàng Thị Thoa, Phó Giám đốc Trung tâm Tuyển sinh và Truyền thông Trường Đại học Công nghiệp Thực phẩm Hồ Chí Minh.
Cũng đưa ra lời khuyên về những cạm bẫy, tệ nạn sinh viên cần tránh và hướng giải quyết.
Bà Thoa nói, nếu gặp trường hợp bị người xấu khống chế, ép buộc, đe dọa.
Hãy nhanh chóng tìm sự giúp đỡ từ nhà trường, từ cơ quan công an.
Sinh viên cần tránh xa các tệ nạn, không đi chơi khuya, không đến những nơi xa lạ, mất an toàn.
Ngoài hỗ trợ di chuyển, các trường đại học đặc biệt khuyến cáo sinh viên.
Trước những lừa đảo liên quan tài chính như vay nặng lãi, tín dụng đen.
Thông tin cảnh báo với sinh viên về việc này của trường Đại học Mở Tp Hcm nêu rõ.
Không ít sinh viên ban đầu chỉ vì nhu cầu giải quyết nhanh một số khoản chi tiêu.
Mà tìm đến các đối tượng dịch vụ dưới hình thức vay nóng.
Nhiều bạn đã bị sập bẫy và khi nhận ra để lại hậu quả khó lường.
Cảnh báo của trường đại học này còn nhắm nhủ tới người học.
Sinh viên còn non nớt, chưa làm ra tiền và rất dễ bị những đối tượng xấu đánh đòn tâm lý.
Vì vậy, nếu gặp khó khăn đột xuất về tài chính, hãy liên hệ với trường.
Các dịch vụ tài chính, ngân hàng chính thức hoặc ứng dụng vay được cấp phép.
Hãy cảnh giác trước nhiều thủ đoạn lừa đảo mới.
Xung quanh cái chết của nam sinh còn nhiều điều khó lý giải.
Hiện công an đang tiếp tục phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh điều tra làm rõ nguyên nhân.
Mặc dù biết nỗi đau này với gia đình nam sinh Nguyễn Văn Nghĩa là quá lớn.
Còn gì đau lòng hơn khi lúc Nghĩa ra đi mang theo cả hy vọng về tương lai và giảng đường đại học.
Còn lúc này sau 3 ngày tiễn em lên đường, em chỉ nằm lạnh lẽo trên chiếc cán cổ quạnh.
Bên cạnh những giọt nước mắt và tiếng khóc của người thân.